Tại huyện Cao Phong, tỉnh Hòa Bình đã tổ chức lễ hội cây ăn quả có múi và hội chợ nông nghiệp năm 2000.
Gần 200 đơn vị tổ chức doanh nghiệp và hộ sản xuất trong và ngoài tỉnh tham gia với quy mô trên 200 gian hàng trưng bày và bán các sản phẩm.
Lễ hội là dịp để quảng bá sản phẩm cây ăn quả có múi và nông sản của các địa phương trong tỉnh Hòa Bình.
Từ đó nâng cao nhận thức, trách nhiệm và tạo sự chuyển biến tích cực của các cấp, các ngành và người sản xuất.
Trong việc phát triển và bảo vệ thương hiệu cây ăn quả có múi của tỉnh Hòa Bình nói riêng và các nông sản chủ lực đặc hữu của tỉnh nói chung.
Đồng thời tạo điều kiện giao thương, tạo cầu nối cho người sản xuất, các doanh nghiệp để tìm kiếm cơ hội hợp tác, đầu tư, liên doanh liên kết phát triển sản xuất.
Đến nay, tỉnh Hòa Bình đã hình thành nhiều vùng sản xuất hàng hóa, tập trung các sản phẩm nông nghiệp lợi thế.
Cây ăn quả có múi hiện có 9,8 nghìn hectare, chiếm 80% diện tích cây ăn quả của tỉnh, chiếm 5% diện tích cây ăn quả có múi của cả nước.